Theo Bộ Công Thương, bình quân giá thành phẩm xăng dầu thế giới trong 15 ngày qua có tăng và giảm.
Nhưng xu hướng chung là giảm nhẹ. Liên Bộ Công Thương Tài chính tiếp tục điều chỉnh giá xăng dầu.
Giảm thêm từ 500 đến 600 đồng một lít kể từ 15 giờ chiều ngày 13 tháng 4.
Sau khi thực hiện việc trích lập và chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu, điều chỉnh giá bán các mặt hàng.
Xăng dầu tiêu dùng phổ biến trên thị trường. Xăng E5 RON 92 giảm 613 đồng một lít.
Giá bán không cao hơn 11.343 đồng một lít. Xăng RON 95 3 giảm 621 đồng một lít.
giá bán không cao hơn 11.939 đồng một lít. Dầu diesel 0,05 S giảm 436 đồng một lít.
Giá bán không cao hơn 10.823 đồng một lít. Dầu hỏa giảm 502 đồng một lít.
giá bán không cao hơn 8.639 đồng một lít. Dầu mazut 180 CST 3.5S.
không cao hơn chín ba trăm hai mươi bảy đồng một kg